Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên cho biết, bệnh viêm da nổi cục trên châu bò đã xuất hiện tại 4 hộ chăn nuôi thuộc xóm Hòa Bình, xã Tiên Phong, với 5 con bò bị mắc bệnh.
Trước đó, bệnh viêm da nổi cục ở châu bò đã được tìm thấy tại hai xóm Đại Long và Đồng Bản của xã Bình Long, huyện Võ Nhai với 5 con bò bị mắc bệnh.
Như vậy, đến thời điểm này, bệnh viêm da nổi cục trên đàn châu bò đã xuất hiện tại 2 trên 9 huyện thành thị của tỉnh Thái Nguyên.
Chính quyền các địa phương đã phun hóa chất, thực hiện tổng vệ sinh chuồng trại, khu vực chăn nuôi, yêu cầu các xã phường ra soát, thống kê toàn bộ danh sách các hộ chăn nuôi trâu bò trên địa bàn để quản lý.
Theo dõi giám sát dịch bệnh, cách ly, tiêu hủy gia súc khi có dịch xảy ra, tăng cường công tác tuyên truyền về sự nguy hiểm của bệnh viêm da nổi cục và các biện pháp phòng chống.
Yêu cầu người chăn nuôi ký cam kết về việc không giấu dịch, không bán chạy, không giết mổ, không mua bán, không vứt xác động vật mắc bệnh, nghi mắc bệnh ra môi trường.